Đón nhận thông tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần, nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi Chủ tịch nước là đại biểu Quốc hội và Ninh Bình, nơi quê hương ông không khỏi hụt hẫng.
Buồn thương và tiếc nuối. Với những người từng tiếp xúc với Chủ tịch nước đều có chung nhận xét.
Đó là một nhà lãnh đạo luôn luôn gần gũi, lắng nghe và chia sẻ với nhân dân.
Những hình ảnh cuối cùng của Chủ tịch nước tiếp các đoàn quốc tế hay lá thư gửi chúc Tết Trung thu.
Các cháu thiếu nhi trước khi từ trần là những ký ức đầy xúc động với nhân dân cả nước.
Về một nhà lãnh đạo luôn tận tụy với công việc, hết lòng vì nhân dân.
Trong hơn 2 năm ở cương vị Chủ tịch nước và đại biểu Quốc hội khóa 13, đơn vị số 1.
Quận 1, 3, 4, nhiều người cũng chỉ đôi ba lần được gặp người đại biểu của mình trong các cuộc tiếp xúc cử tri.
Nhưng mỗi cuộc tiếp xúc cử tri là một vấn đề bức xúc về đời sống dân sinh mà người dân quan tâm.
Được Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nêu ra và đề nghị các cơ quan chức năng của Trung ương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào cuộc giải quyết kịp thời. Cảm nhận được sự tỉ mỉ và tinh thần trách nhiệm của một người đại biểu Quốc hội.
Giúp cho cử tri thành phố Hồ Chí Minh luôn an tâm gửi gắm những tâm tư, nguyện vọng của mình.
Là một cử tri thành phố Hồ Chí Minh, tôi nghĩ rằng là hôm nay mình đau buồn nhớ về bác Trần Đại Quang.
Nhớ những cái cống hiến tận tụy của người.
Người luôn luôn lắng nghe và thấu hiểu không chỉ người dân thành phố Hồ Chí Minh mà tôi nghĩ là người dân cả nước.
Khi nghĩ đến điều đó thì chúng tôi tự nhắn nhủ với lòng mình, phải cố gắng làm hết sức mình.
Bản thân tôi cũng là một viên chức, tôi sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Cố gắng sống thật tốt, tận tụy với công việc.
Chỉ có như thế thì.
Cũng là cái điều mà tôi tỏ lòng biết ơn đối với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chúng tôi là cử tri cũng rất biết ơn Bác trong cái quá trình lãnh đạo cũng luôn luôn theo sát thành phố Hồ Chí Minh.
Mong mỏi Thành phố Hồ Chí Minh phát triển để đáp ứng yêu cầu cùng cả nước, vì cả nước để phát triển đưa đất nước đi lên.
Và đặc biệt trong quá trình lãnh đạo thì bác cũng rất quan tâm đến vấn đề giáo dục cho thế hệ trẻ.
Đặc biệt là cán bộ đảng viên.
Trước khi trút hơi thở cuối cùng, ông đã có một tuần làm việc với nhiều hoạt động quan trọng trên vai trò Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đó là những hình ảnh đẹp và đầy xúc động đọng lại trong ký ức của rất nhiều người dân cả nước.
Bác là một người tận tụy vì đất nước, đã làm việc tới hơi thở cuối cùng và công việc cuối cùng bác đã gửi lời chúc Trung thu đến những em thiếu nhi của cả nước.
Và với một người đã tận tụy hết lòng vì đất nước cho tới hơi thở cuối cùng.
Em cũng là sinh viên của thành phố Hồ Chí Minh, đại diện cho lớp trẻ của thành phố.
Sẽ cố gắng học tập thật là tốt, làm việc thật là chăm chỉ để không phụ lòng của Bác cũng như là xây dựng đất nước ngày càng phát triển phồn vinh hơn.
Đối với Chủ tịch nước, đối với người dân thì khi về địa phương rất gần gũi với bà con nhân dân.
Và thăm hỏi, động viên, chia sẻ, nhất là đối với các cụ người cao tuổi, với các thế hệ trẻ mà.
Đặc biệt là bác về là quan tâm đến.
Thế hệ trẻ, nhất là cái thế hệ trẻ mầm non.
Tuy nhiên là một người lãnh đạo cao cấp của Đảng, Nhà nước.
Nhưng đối với về địa phương lại như là một người công dân, cũng là sống chan hòa, tình cảm.
Và thể hiện cái nếp sống của cái phong tục, mỹ tục của địa phương.
Tình cảm giữa Bác với lại quê hương quá sâu sắc.
Chúng tôi không biết nói gì hơn.
Chỉ biết là chia sẻ.
Cái nỗi buồn này tới gia quyến cũng như là người dân trong cả nước hướng về Chủ tịch.
Ông Trương Ngọc Quang là bạn học của Chủ tịch nước từ năm cấp 2.
Khi lớn lên, một người là bộ trưởng rồi chủ tịch nước, còn một người là nhân viên bảo vệ nhà trường.
Nhưng tình cảm vẫn niềm nở, quý hóa nhau.
Mỗi khi gặp lại bạn học cũ làm bảo vệ ở trường.
Chủ tịch nước luôn ân cần thăm hỏi, động viên và chia sẻ với người bạn học, người anh em của mình.
Thuở thiếu thời.
Có học với lại Chủ tịch Trần Đại Quang trong thời kỳ cấp 2 xã Quang Thiện.
Tôi ở trường thì thầy Chủ tịch Trần Đại Quang rất hiền và học giỏi và rất lễ phép.
Và nói chung là các anh em tôi là rất quý nhau.
Còn thời gian tôi về trường bảo vệ trường Kim Sơn B.
Thì tôi có hay được gặp.
Chủ tịch Trần Đại Quang trong 3 năm là tôi gặp ông được 3 lần.
Nghe tin Chủ tịch nước là 10 giờ 5 phút Chủ tịch nước Trần Đại Quang mất, tôi rất ngỡ ngàng và rất bâng khuâng.
Mất một thứ lớn nhất trong đời là một người bạn học, là một người chủ tịch nước rất là quý hóa và rất là hiền từ.
Chủ tịch nước, ông Trần Đại Quang, người đã dành cả cuộc đời để cống hiến tận tụy.
đến những giây phút này

Cuối đời, ông cũng không quên dặn dò thế hệ mầm non tương lai của dân tộc.
Tuy Chủ tịch nước đã đi rồi, nhưng những tình cảm của ông để lại cho các cháu thiếu niên nhi đồng vẫn còn nồng ấm trong ngày hôm nay, ngày Tết.